Tại khu vực quần đảo Trường Sa, do ảnh hưởng của cơn bão số 3 nên đã có gió giật mạnh, biển động khiến tàu thuyền của ngư dân liên tục bị trục trặc và hỏng hóc.
Các tàu thuyền đơn vị làm nhiệm vụ trên biển đã được Quân chủng Hải quân chỉ đạo luôn trong trạng thái sẵn sàng và đã cứu nạn thành công nhiều tàu cá, bảo đảm an toàn cho ngư dân.

Trong hai ngày 20 và 21 tháng 7, trung tâm tập trung mọi nguồn lực khắc phục sự cố, kiểm tra sức khỏe ngư dân để bà con sớm ổn định, tiếp tục ra khơi đánh bắt.
Trước đó, tàu cá PI 95139 TS của Phú Yên có 7 ngư dân đang đánh bắt gần nhà giàn DK1 11 đã bị phá nước, thủng đáy, hệ thống điện tê liệt toàn tàu, có nguy cơ chìm hoàn toàn. Quân.

Tàu cá quyết định cứu người và một số tài sản giá trị kịp thời trước khi tàu chìm hẳn. Hiện 7 ngư dân đã được đưa lên nhà giàn DK 112 an toàn, sức khỏe ổn định, được cấp thuốc và quần áo, sẽ đưa về bờ trong thời gian sớm nhất.